Thời điểm bạn biết được rằng mình đang mang một loại nhiễm trùng lây qua đường tình dục.
Thế giới bỗng chốc trở nên u ám.
Nhất là khi bạn còn trẻ, không chỉ phải đối diện với bệnh tật.
Bạn còn phải đối mặt với sự kỳ thị của xã hội.
Và điều bạn phải làm là gì? Đối mặt hay che giấu?
Hãy cùng lắng nghe chia sẻ của bác sĩ Phan Chí Thành ở bài viết dưới đây.
Theo bác sĩ, những người không hiểu biết về các ca nhiễm trùng lây qua đường tình dục.
Sẽ cho rằng bạn thật dễ dãi, ngu ngốc, ngây thơ, thậm chí là bẩn thỉu.
Bởi vì một số ca nhiễm trùng lây qua đường tình dục sẽ ảnh hưởng đến cuộc đời của bạn sau này.
Thật khó để chấp nhận, thậm chí còn khó hơn khi bạn phải nói với bạn tình của mình.
Nam, 25 tuổi, quan niệm khá cởi mở về tình dục.
Thường có quan hệ tình một đêm với các bạn mới quen trên mạng xã hội mà không dùng biện pháp bảo vệ.
Tình cờ cách đây 2 năm, Nam phát hiện mình bị nhiễm HIV.
Nam rất sốc, Nam hứa với bản thân phải thay đổi.
Và không bao giờ quan hệ với ai mà không dùng biện pháp nữa.
Một năm nay, Nam có bạn gái, tình cảm hai người rất gắn bó.
Hai bạn đã có mối quan hệ tình dục được 6 tháng.
Nam luôn chủ động mang bao cao su để bảo vệ cho bạn gái.
Gần đây, tình cảm khăng khít hơn.
Bạn gái nhiều lúc chủ động đề nghị quan hệ không dùng bao cao su vì muốn mang thai.
Nam thực sự gặp khó vì vẫn chưa dám nói với bạn gái về việc tình trạng mình bị nhiễm HIV.
Vì sợ bạn gái sốc bỏ anh mà quan hệ không an toàn.
Nam lo bạn gái bị nhiễm HIV từ anh.
Nam băn khoăn nhiều đêm, không biết nói với bạn gái như thế nào.
Nhiều lúc nghĩ hay là chia tay để bạn gái không biết mình bị nhiễm HIV.
Đây có lẽ là hoàn cảnh của nhiều bạn khi biết mình bị lây bệnh qua đường tình dục.
Không biết nên đối mặt hay che giấu.
Bạn thân mến, hãy nhớ rằng.
Việc bị lây và truyền các nhiễm trùng lây qua đường tình dục không khác gì so với virus cúm.
Sự lây truyền thường do người mang bệnh không biết mình bị bệnh.
Vì bản thân họ không biết cách để ngăn chặn bệnh lây lan.
Hoặc cảm thấy không cần phải có những hành vi an toàn.
Sự chia sẻ ở đây là.
Trách nhiệm với sức khỏe của mọi người.
Không phải là một bản đánh giá về mặt đạo đức.
Thực tế, không ai muốn bị bệnh và lây bệnh cho người khác.
Bất kỳ ai được thông báo về bạn tình bị các bệnh nhiễm trùng lây qua đường tình dục.
Đều có cảm xúc hụt hẫng, tức giận hoặc khó chịu.
Đặc biệt khi các nhiễm trùng lây qua đường tình dục.
Có vẻ là bằng chứng rằng bạn tình của mình đã không trung thực.
Hoặc có thêm ai đó khác ngoài mình.
Nếu thực sự bạn cảm thấy không thể đối diện và thông báo trực tiếp cho bạn tình.
Bạn có thể nhắn tin hoặc thông báo cho bạn tình của mình qua internet.
Hoặc điện thoại nếu cảm thấy việc gặp mặt và thông báo thực sự khó khăn.
Chẳng hạn như người yêu cũ hoặc người đã xâm phạm mình.
Bạn cũng có thể sử dụng một số công cụ nhắn tin ẩn danh.
Cho phép bạn thông báo cho bạn tình về các bệnh lây nhiễm qua đường tình dục.
Mà họ có thể đã tiếp xúc qua bạn hoặc đã lây cho bạn mà vẫn giữ kín được danh tính.
Việc thông báo này vô cùng quan trọng.
Bởi vậy, nếu không thể nói trực tiếp.
Bạn hãy tìm cách thông báo gián tiếp cho họ.
Bạn nên nói với bạn tình trước khi bạn quan hệ tình dục với họ.
Việc thông báo sẽ giúp họ có cơ hội cân nhắc.
Đặc biệt khi rủi ro lớn.
Nếu họ hiểu và muốn tiếp tục quan hệ với bạn.
Hai người có thể cùng nhau quyết định những cách để làm giảm những rủi ro đó.
Khi đang mang một bệnh nhiễm trùng lây qua đường tình dục.
Như lậu, giang mai, hoa liễu, HIV, HPV, Hepper.
Việc tiếp tục quan hệ tình dục là điều không nên.
Với những loại nhiễm trùng có thể điều trị được và chỉ tồn tại một thời gian.
Như chlamydia hoặc viêm âm đạo do nấm.
Kiêng tình dục chỉ trong một khoảng thời gian điều trị.
Tuy nhiên, với những loại nhiễm trùng tồn tại cả đời như HIV hay HPV.
Bạn cần thông báo cho mọi bạn tình rằng.
Bạn đang mang bệnh và tình dục với bạn có nghĩa là phải thực hiện an toàn tình dục.
Thậm chí là nguy cơ lây bệnh.
Đó là một vấn đề thực sự khó khăn.
Nhưng hãy hiểu rằng sự thổ lộ này là quan trọng.
Còn hơn là không nói gì cho bạn tình của mình.
Đừng để chỉ vì sự sợ hãi của bạn mà mang lại những hệ quả đau lòng về sau này.
Giống như câu chuyện của chị Vân.
Một mẹ bầu nhiễm HIV mà tôi từng chứng kiến.
Và nó cũng đã ám ảnh tôi khi mới bước vào nghề.
Theo lời chị kể, chị lấy chồng muộn.
Tuổi mới gặp anh rồi sau đó kết hôn.
Cuộc sống tưởng như không có gì phải lo nghĩ khi chị mang bầu.
Nhưng niềm vui không được bao lâu.
Chồng chị đổ bệnh và được bác sĩ chuẩn đoán anh bị HIV giai đoạn cuối.
Sau đó không lâu, chị cũng phát hiện mình bị HIV.
Không chỉ lo lắng, chị Vân còn hoảng loạn, sợ hãi.
Chị Vân oán hận chồng vì anh và vì HIV đã lấy đi tất cả.

Nhiều những câu chuyện đau lòng về những người phụ nữ lấy chồng.
Nhưng chồng lại giấu họ việc bị HIV.
Rồi để lại những hậu quả đau lòng.
Vì vậy, việc thông báo với bạn tình, đặc biệt là bạn đời.
Hay người sắp trở thành bạn đời của mình.
Khi mình bị HIV hay một bệnh tình dục nào đó.
Không chỉ là việc tự cởi trói cho bản thân khỏi sự kỳ thị.
Mà còn giúp họ có thể nhận biết được tình hình, chuẩn bị và đưa ra quyết định.
Cuối những dòng chia sẻ, bác sĩ đã đưa ra lời kết.
Nếu chẳng may bị mắc một loại nhiễm trùng lây qua đường tình dục.
Bạn không phải là người duy nhất trên thế giới này.
Hơn 19 triệu người mỗi năm được chuẩn đoán mới.
Là bị lây truyền các nhiễm trùng lây qua đường tình dục.
Ở các độ tuổi khác nhau.
Cho dù muốn hay không, chúng ta cũng phải chấp nhận rằng.
Các nhiễm trùng lây qua đường tình dục cũng giống như bao bệnh truyền nhiễm khác.
Một người không phải là người xấu.
Khi không may bị mắc một loại nhiễm trùng lây qua đường tình dục.
Và bạn cũng vậy, bạn không hề là xấu.
Khi đang phải đối mặt với các nhiễm trùng lây qua đường tình dục.
Sau khi uống thuốc tránh thai khẩn cấp.
Có thể gặp tác dụng phụ là bị chảy máu âm đạo.
Tuy nhiên, hiện tượng này cũng có thể là do nguyên nhân khác.
Cần phải đến gặp bác sĩ ngay.
Và để tìm hiểu về những thông tin xung quanh vấn đề này.
Hãy cùng Thạc sĩ Nguyễn Thu Hiền giải đáp những thắc mắc ngay sau đây.
Thứ nhất, vì sao sau khi uống thuốc tránh thai khẩn cấp lại bị chảy máu âm đạo?
Dù khá an toàn và hiệu quả.
Nhưng thuốc tránh thai khẩn cấp cũng có thể gây ra tác dụng phụ như.
Âm đạo, đau bụng, buồn nôn.
Thông thường, tác dụng phụ này không đáng lo ngại.
Bởi thuốc tránh thai khẩn cấp chứa thành phần progestin và estrogen.
Với hàm lượng cao có thể khiến người dùng bị chảy máu.
Hiện tượng này sẽ hết sau vài ngày uống thuốc.
Hoặc hết khi chu kỳ kinh nguyệt của tháng tới có lại.
Tuy nhiên, có một số trường hợp chảy máu âm đạo là bất thường.
Đặc biệt là với những người sử dụng thuốc không đúng cách như.
Dùng nhiều lần hơn so với khuyến cáo.
Dùng khi không chắc trước đó đã mang thai hay chưa.
Đặc biệt là đối với người không biết mình đã có thai trước khi dùng thuốc.
Hiện tượng chảy máu có thể là do bị sảy thai, thai ngoài tử cung.
Thứ hai, khi nào cần gặp bác sĩ?
Dù những tác dụng phụ nêu trên là không đáng lo ngại.
Nhưng nếu thấy nôn nhiều sau khi uống thuốc.
Bị đau bụng dưới, mệt mỏi, chóng mặt.
Đặc biệt là chảy máu ngày càng nhiều.
Thì cần đi gặp bác sĩ ngay.
Tốt nhất nên đến ngay bệnh viện có chuyên khoa sản phụ để được khám kịp thời.
Bởi như trên đã nêu, nếu bạn không biết trước đó đã mang thai.
Việc uống thuốc tránh thai khẩn cấp có thể khiến bạn bị sảy thai.
Hoặc hiện tượng thai ngoài tử cung là tình trạng cấp cứu khẩn.
Nếu để muộn dẫn đến thai ngoài tử cung bị vỡ.
Đây là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong rất nhanh do hiện tượng mất máu.
Thứ ba, một số lưu ý khi dùng thuốc tránh thai khẩn cấp.
Thuốc tránh thai khẩn cấp được coi là công cụ chữa cháy cho chị em.
Nhưng chỉ dùng trong các trường hợp khẩn cấp do quan hệ tình dục không an toàn.
Vì thế, cần hạn chế tối đa việc sử dụng thuốc tránh thai khẩn cấp.
Nên dùng các biện pháp tránh thai an toàn khác như.
Sử dụng bao cao su cho nam giới, màng đặt âm đạo, uống thuốc tránh thai hàng ngày.
Khi dùng thuốc tránh thai khẩn cấp, cần lưu ý một số điều như sau.
Không nên lạm dụng thuốc, không sử dụng thuốc quá hai lần trên một tháng.
Việc lạm dụng thuốc tránh thai khẩn cấp có thể làm thay đổi, biến động chu kỳ kinh nguyệt của phụ nữ.
Với các hiện tượng như rong kinh, chậm kinh.
Sử dụng nhiều thuốc tránh thai khẩn cấp có thể dẫn đến tình trạng tắc ống dẫn trứng.
Dẫn đến vô sinh, nguy cơ chửa ngoài tử cung cao.
Thuốc có tác dụng tốt nhất trong vòng 72 giờ sau quan hệ tình dục.
Cụ thể, thuốc có tác dụng lên đến 95% nếu uống trong 24 giờ đầu sau quan hệ tình dục.
Từ sau 24 giờ đến 48 giờ, thuốc đạt hiệu quả 85.
Từ sau 48 đến 72 giờ, thuốc chỉ còn hiệu quả tránh thai là 58.
Chính vì thế, thạc sĩ có lời khuyên như sau.
Sau khi sử dụng thuốc, đến chu.
Kỳ kinh nguyệt nhưng vẫn không thấy có kinh.
Cần kiểm tra xem mình có mang thai hay không.
Bởi dù đã sử dụng thuốc tránh thai khẩn cấp.
Nhưng vẫn còn một tỷ lệ nhỏ mang thai ngoài ý muốn.
Thuốc tránh thai khẩn cấp là con dao hai lưỡi.
Nó có thể hiệu quả cao trong việc ngừa thai.
Và khá an toàn nếu được sử dụng đúng cách.
Nhưng nếu sử dụng sai cách có thể để lại hậu quả.
Ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe sinh sản.
Cũng như các dối loạn khác cho phụ nữ.
Khi buộc phải dùng thì nên đọc kỹ hướng dẫn sử dụng.
Và đến gặp bác sĩ ngay nếu có các biểu hiện bất thường.